Ngày 18 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Công an có thư khen gửi Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị cá nhân đã kịp thời cứu 4 nạn nhân ra khỏi đám cháy xảy ra tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Khoảng gần 1 giờ ngày 18 tháng 7 năm 2022, xảy ra vụ cháy lớn tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã điều động một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy, đồng thời xin chi viện hai xe chữa cháy của Công an quận Ba Đình nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khi đến nơi, đám cháy đã bao trùm toàn bộ diện tích tầng 1, đồng thời phát hiện có 4 người mắc kẹt trong nhà đã di chuyển lên khu vực tầng mái của ngôi nhà.
Các tầng của ngôi nhà có nhiều khói khí độc, nếu không được cứu nạn và di chuyển ra bên ngoài sẽ có nguy cơ dẫn đến tử vong.
Trước tình huống trên, đồng chí Hoàng Trung Kiên, Phó trưởng Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai phương án, nhanh chóng tổ chức tìm kiếm, giải cứu các nạn nhân mắc kẹt.
Nhận mệnh lệnh, ngay lập tức, đồng chí Trần Quốc Oai, Phó đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng 4 cán bộ chiến sĩ gồm đồng chí Nguyễn Viết Quân, đồng chí Lê Minh Khôi, đồng chí Phùng Nam Anh và đồng chí Phạm Minh Đức thiết lập, triển khai đội hình tổ chức cứu chữa, nỗ lực dập tắt đám cháy tại tầng 1, phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy công an Ba Đình.
Nhanh chóng tìm kiếm, tiếp cận và đưa toàn bộ người bị nạn khỏi đám cháy an toàn, không để xảy ra thương vong. Đến 1 giờ 5 phút ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, không để xảy ra thiệt hại về người và cháy lan sang các khu vực xung quanh, bảo đảm an toàn cho lực lượng làm công tác cứu nạn cứu hộ.